Trong khi đang có những ý kiến cho rằng mối quan hệ đồng minh truyền thống giữa Mỹ và Philippines có thể sẽ rạn vỡ.
Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cho biết ông vẫn tin tưởng vào tương lai của mối quan hệ này, bất chấp sự bất đồng ở đâu đó.
Và ông hy vọng rằng sẽ được thăm lại Manila trước khi rời nhiệm sở vào tháng 1 năm sau.
Phát biểu trong lễ tuyên thệ nhậm chức của tân đại sứ Mỹ tại Philippines Sung Kim tại trụ sở Bộ Ngoại giao Mỹ.
Ông John Kerry nhấn mạnh chiều sâu của mối quan hệ Mỹ-Philippines và khẳng định liên minh giữa hai nước là không thể thay đổi.
Ngoại trưởng John Kerry nhắc lại việc Mỹ và Philippines cùng tiến hành cuộc kháng chiến chống quân phiệt Nhật Bản trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Và lưu ý rằng gần 4 triệu người Philippines hiện đang định cư tại Mỹ, trong khi gần 250.000 người Mỹ đang sinh sống và làm việc tại Philippines.
Ông John Kerry cho rằng Mỹ và Philippines sẽ tiếp tục tham vấn cởi mở và trung thực về các vấn đề có tác động đến cả hai nước.